các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Cục Hàng không Việt Nam và Cục Đường sắt Việt Nam chỉ đạo các hãng hàng không.
Tổng công ty đường sắt dừng yêu cầu hành khách đi máy bay và đi tàu kê khai bản cam kết phòng chống dịch covid mười chín.
Thời gian thực hiện bắt đầu từ giờ ngày 25 tháng 10.
Điều này nhằm tiếp tục thực hiện tốt công tác phòng chống dịch covid mười chín.
Khi khôi phục các hoạt động vận tải hành khách thường lệ tại các sân bay, nhà ga đường sắt.
Và phù hợp hơn khi tổ chức thực tế.
Đồng thời, Bộ Giao thông Vận tải chỉ đạo các đơn vị.
Trên yêu cầu hành khách tiếp tục thực hiện khai báo y tế trực tuyến tại ứng dụng bc covid.
Một khai báo di chuyển nội địa.
Và thực hiện nghiêm các biện pháp phòng lây nhiễm dịch bệnh khác.
Theo hướng dẫn tại các quyết định của Bộ Giao thông Vận tải.
Các hãng hàng không, Tổng công ty Đường sắt Việt Nam phối hợp với các đơn vị liên quan của Bộ Giao thông Vận tải.
Bộ Thông tin và Truyền thông ra soát, xây dựng, tích hợp các nội dung của bản cam kết phòng chống dịch covid mười chín.
Lên ứng dụng bc covid.
Việc này nhằm tận dụng thông tin sẵn có, rút ngắn thời gian kê khai của hành khách.
Và vẫn bảo đảm cung cấp đầy đủ chính xác thông tin hành khách về địa phương nơi cư trú.
Để phối hợp kiểm soát, ngăn chặn nguy cơ lây nhiễm dịch bệnh tại các địa phương.
Quý vị thân mến, việc ban hành công văn về việc dừng kê khai bản cam kết phòng chống dịch COVID-19.
Đối với khách đi máy bay, tàu hỏa, nguyên nhân chính là do trước đó.
Bộ Giao thông Vận tải đã ban hành quy định về tiếp tục triển khai các đường bay.
Nội địa chở khách thường lệ và hướng dẫn tạm thời tổ chức hoạt động vận tải hành khách.
Bằng đường sắt, thích ứng an toàn, linh hoạt, kiểm soát dịch.
Tuy nhiên, quá trình thực hiện lại gây ra một số bất cập.
Ảnh hưởng đến công tác phòng chống dịch COVID-19.
Trước đó, vào ngày 20 tháng 10, văn bản do Thứ trưởng Lê Anh Tuấn ký nêu rõ.
Bộ Giao thông Vận tải đã ban hành quyết định số 1840 trên QD gạch Bộ Giao thông Vận tải.
Quy định tạm thời về.
Tiếp tục triển khai các đường bay nội địa chở khách thường lệ.
Đảm bảo thích ứng an toàn, linh hoạt, kiểm soát hiệu quả dịch covid mười chín.
Và quyết định số 1839 trên QD gạch Bộ Giao thông Vận tải.
Hướng dẫn tạm thời tổ chức hoạt động vận tải hành khách bằng đường sắt.
Thích ứng an toàn, linh hoạt, kiểm soát hiệu quả dịch covid mười chín.
Các quyết định trên yêu cầu hành khách phải kê khai thông tin cá nhân đầy đủ.
Chính xác vào bản cam kết phòng chống dịch covid mười chín theo mẫu.
Khi làm thủ tục trước chuyến đi nhằm đảm bảo hành khách phải chịu trách nhiệm.
Trước pháp luật về việc khai báo trung thực và chấp hành mọi quy định biện pháp.
Phòng chống dịch khi về địa phương nơi cư trú.
Quy định này áp dụng với hoạt động vận tải hành khách nội địa bằng đường hàng không.
Trên phạm vi toàn quốc và thực hiện cho giai đoạn từ ngày 21 tháng 10 năm 2021.
Đến hết ngày 30 tháng 11 năm 2021 sẽ tiến hành đánh giá và điều chỉnh bổ sung cho phù hợp.
Đối tượng áp dụng là các cơ quan quản lý nhà nước.
Lực lượng kiểm soát dịch, các hãng hàng không, các cảng hàng không.
Tổ chức cá nhân có liên quan đến hoạt động vận tải hành khách nội địa bằng đường hàng không.
Quy định nêu rõ các điều kiện với khách đi máy bay.
Cụ thể với hành khách cư trú lưu trú trước chuyến bay tại địa bàn có dịch ở cấp 4.
Hoặc cách ly y tế vùng phong tỏa hoặc hành khách trên chuyến bay xuất phát từ địa bàn có dịch ở cấp bốn.
Hoặc cách ly y tế vùng phong tỏa hoặc hành khách trên chuyến bay xuất phát từ các cảng hàng không quốc tế.
Tân Sơn Nhất, Cần Thơ.
Có kết quả xét nghiệm âm tính với SARS-CoV-2 theo phương pháp RT PCR.
Hoặc xét nghiệm nhanh kháng nguyên có giá trị trong vòng 72 giờ.
Kể từ thời điểm lấy mẫu xét nghiệm đến trước thời điểm khởi hành chuyến bay.
Các trường hợp hành khách khác cần đáp ứng một trong ba điều kiện.
Thứ nhất, có chứng nhận đã tiêm đủ liều vaccine phòng covid mười chín.
Trong đó liều cuối cùng đã được tiêm ít nhất 14 ngày và không quá 12 tháng tính đến thời điểm khởi hành chuyến bay.
Thứ hai, có giấy chứng nhận khỏi bệnh covid mười chín.
Hoặc có giấy ra viện không quá 6 tháng tính đến thời điểm khởi hành chuyến bay.
Thứ ba, có kết quả xét nghiệm âm tính với SARS-CoV 2 theo phương pháp RT PCR.
Hoặc xét nghiệm nhanh kháng nguyên có giá trị trong vòng 72 giờ.
Kể từ thời điểm lấy mẫu xét nghiệm đến trước thời điểm khởi hành chuyến bay.
Cùng với đó, tất cả hành khách phải thực hiện khai báo y tế theo quy định.
Hoàn thành bản cam kết và chuyển cho đại diện hãng hàng không.
Khi làm thủ tục hàng không, check in tại điểm xuất phát.
Khách hàng không được tham gia chuyến bay khi có các triệu chứng ho, sốt, khó thở.
Đau mỏi cơ, đau rát họng, mất vị giác, v v.
Trên máy bay, hành khách luôn đeo khẩu trang, thực hiện sát khuẩn tay, hạn chế tiếp xúc.
Đối với tổ bay, tổ lái và tiếp viên, Bộ Giao thông Vận tải yêu cầu phải đáp ứng đủ hai điều kiện.
Thứ nhất, có chứng nhận đã tiêm đủ liều vaccine phòng covid mười chín.
Trong đó liều cuối cùng đã được tiêm ít nhất 14 ngày và không quá 12 tháng.
Tính đến thời điểm khởi hành chuyến bay.
Hoặc có giấy chứng nhận khỏi bệnh.
Covid mười chín, giấy ra viện sau điều trị covid mười chín không quá 6 tháng tính đến thời điểm khởi hành chuyến bay.
Có kết quả xét nghiệm âm tính với sars cov hai bằng phương pháp rt pcr.
Hoặc xét nghiệm nhanh kháng nguyên có giá trị trong vòng 7 ngày.
Kể từ thời điểm lấy mẫu xét nghiệm đến trước khi làm nhiệm vụ trên tàu bay.
Sau chuyến bay, trường hợp tổ bay thực hiện chuyến bay khứ hồi trong ngày.
Thì không cần xét nghiệm khi quay lại điểm đi.
Thực hiện 5K, tự theo dõi sức khỏe cho đến chuyến bay tiếp theo.
Nếu có biểu hiện.
Các triệu chứng ho, sốt, khó thở, đau mỏi cơ, đau rát họng, v v.
Thì thông báo ngay cho cơ quan y tế địa phương.
Để triển khai quy trình xử lý dịch bệnh theo quy định.
Trường hợp phải cư trú tại địa phương của cảng hàng không, sân bay đến.
Tổ bay được về nhà thực hiện 5K, tự theo dõi sức khỏe cho đến chuyến bay tiếp theo.
Nếu lưu trú tạm thời thì hãng hàng không phải bố trí nơi lưu trú.
Đảm bảo phòng chống dịch theo hướng dẫn tại quyết định của Bộ trưởng Bộ Y tế.
Tuy nhiên, trong quá trình thực hiện những quyết định trên đã gây ra một số bất cập.
Như tập trung đông người khi kê khai thông tin tại nhà ga.
Không những là nguy cơ làm chậm giờ khởi hành, ảnh hưởng đến lịch trình di chuyển của các phương tiện.
Mà còn tiềm ẩn nguy cơ lây lan dịch bệnh do không thực hiện đúng khoảng cách quy định về phòng dịch.
Nhận thấy được điểm bất cập này.
Việc dừng kê khai cam kết về COVID-19 với khách đi máy bay, tàu hỏa mới được triển khai.
Để đáp ứng kịp thời.
Song song với việc ban hành văn bản mới.
Bộ Giao thông Vận tải cũng tiến hành kiểm tra việc mở lại vận tải khách trên toàn quốc.
Ở năm lĩnh vực là đường bộ, đường thủy nội địa, hàng hải, đường sắt, hàng không.
Bộ trưởng Giao thông Vận tải Nguyễn Văn Thể đã thành lập hai đoàn kiểm tra công tác.
Tổ chức hoạt động vận tải của năm lĩnh vực, đảm bảo thích ứng an toàn, linh hoạt.
Kiểm soát hiệu quả dịch covid mười chín.
Thời gian kiểm tra thực hiện trong quý 4 bắt đầu từ ngày 25 tháng 10.
Đoàn kiểm tra số 1 sẽ kiểm tra công tác tổ chức hoạt động vận tải của năm lĩnh vực.
Đảm bảo thích ứng an toàn, linh hoạt, kiểm soát hiệu quả dịch covid mười chín.
Tại Sở Giao thông Vận tải các tỉnh, thành phố, các cảng hàng không, ga đường sắt, bến xe.
Đơn vị vận tải trạm dừng nghỉ trên đường bộ, cảng, cảng bến thủy nội địa.
Nơi xếp dỡ hàng hóa trên địa bàn các tỉnh miền Trung, Tây Nguyên.
Và các tỉnh phía Nam từ Thanh Hóa trở vào.
Đoàn kiểm tra số 2 sẽ kiểm tra công tác tổ chức hoạt động vận tải trên địa bàn tỉnh.
Từ Ninh Bình trở ra phía Bắc.
Sau khi kết thúc đợt kiểm tra, trưởng đoàn kiểm tra có trách nhiệm chỉ đạo các thành viên đoàn kiểm tra.
Tổng hợp kết quả kiểm tra, báo cáo Bộ trưởng Bộ Giao thông Vận tải.
Việc rút ngắn thời gian kê khai của hành khách đi máy bay, tàu hỏa nhưng vẫn đảm bảo cung cấp đầy đủ.
Chính xác thông tin hành khách về địa phương, nơi cư trú để phối hợp kiểm soát.
Ngăn chặn nguy cơ lây nhiễm dịch bệnh là quyết định phù hợp với tình hình dịch bệnh ở thời điểm hiện tại.